Trước diễn biến áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão số 11.
Ngày 9 tháng 10, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Để bàn giải pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới hiện vẫn đang mạnh lên.
Qua quan sát ảnh mây vệ tinh thì xoáy đã hình thành rất rõ và có dấu hiệu mạnh lên thành bão.
Hiện áp thấp nhiệt đới vẫn đang tiếp tục di chuyển chậm với tốc độ khoảng 20 đến 25 km trên giờ theo hướng Tây.
Sau đó chuyển sang hướng Tây Tây Bắc.
Dự kiến tâm áp thấp nhiệt đới sẽ đổ bộ vào hai tỉnh là Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Vào sớm nhất là 1 giờ sáng mai mùng 10 tháng 10, muộn nhất là 7 giờ.
Với sức gió mạnh cấp 7, thời gian ngắn sẽ tăng lên cấp 8.
Vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sẽ từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Do áp thấp nhiệt đới đổ bộ vào khoảng thời gian từ 1 đến 6 giờ sáng.
Lúc triều cường lên, cộng với gió to. Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các địa phương cần có phương án ứng phó với triều cường, nước biển dâng để giảm thiểu thiệt hại.
Trên biển hiện nay công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh an toàn.
Đang được các địa phương gấp rút triển khai.
Đến 17 giờ chiều ngày 9 tháng 10, trên 70.000 tàu thuyền trong vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Đã được thông báo để di chuyển ra ngoài vùng nguy hiểm.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn khoảng gần 30 tàu thuyền vẫn chưa tiếp cận được thông tin.
Để di chuyển và tìm nơi neo đậu an toàn.
Riêng tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện lệnh cấm biển từ 17 giờ chiều ngày 9 tháng 10.
Do áp thấp nhiệt đới với nhiều diễn biến thời tiết cực đoan.
Gây mưa lớn từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi với cường độ 200 mm.
Riêng tại vùng tâm áp thấp nhiệt đới là Hà Tĩnh và Quảng Bình, lượng mưa sẽ lên đến 250 mm.
Vì vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Ra soát các công trình thủy lợi, hồ đập để có biện pháp ứng phó.
Nhất là khi khu vực này sau bão số 10 nhiều hồ đập.